Theo lộ trình, ngày hôm qua 1 tháng 6, 50 bệnh viện trung ương và bệnh viện tự chủ hoàn toàn về tài chính.
Sẽ áp dụng giá dịch vụ y tế mới cho những người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, nhiều bệnh viện cho biết dự kiến khoảng 10 ngày nữa giá viện phí mới sẽ chính thức được áp dụng.
Đây cũng sẽ là khoảng thời gian để nâng cao nhận thức cho gần 20% dân số chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Về gánh nặng viện phí khi không có thẻ.
Lần đầu tiên đi khám sức khỏe, nhưng vợ chồng chị Trần Thị Nền lại khá bất ngờ.
Khi thấy số tiền phải bỏ ra để khám, nội soi và mua thuốc lên đến gần 2 triệu đồng.
Lý do là cả hai vợ chồng chị đều không tham gia bảo hiểm y tế.
Còn bệnh nhân này đang được hồi sức tích cực do chấn thương sọ não sau một tai nạn giao thông.
Không có bảo hiểm y tế nên chi phí một ngày của bệnh nhân lên tới 5 triệu đồng.
Tuy nhiên tới đây, khi giá viện phí được điều chỉnh, số tiền sẽ còn tăng lên nữa.
Mỗi ngày các bệnh viện trên cả nước tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân không có thẻ bảo hiểm y tế.
Theo các bác sĩ, đây là một gánh nặng cho cả bệnh viện và người bệnh.
Khi tới đây, chi phí điều trị cho bệnh nhân không tham gia bảo hiểm y tế sẽ tăng từ 2 đến 4 lần. Nếu mà không có bảo hiểm, em suy nghĩ từng tí một và không biết dùng.
Cái gì cho bệnh nhân mà bệnh nhân lại không có điều kiện. Thế thì trong quá trình điều trị thì bọn em lại bảo hiểm nó chi trả rất nhiều về thuốc men này, về thở máy này, về tất cả mọi thứ, về lọc thận bây giờ hiện tại cũng được bảo hiểm chi trả. Theo lộ trình, từ tháng 6, 50 bệnh viện trên cả nước sẽ chính thức điều chỉnh giá viện phí.
Cho đối tượng không có bảo hiểm y tế.
Dự kiến mức giá mới cho những người không có bảo hiểm y tế sẽ tăng từ 20% đến 40%.
Riêng giá khám bệnh tăng 4 lần, tức là khoảng 39.000 đồng một lần khám.
Tuy nhiên, nhiều bệnh viện cho biết sẽ lùi thời gian thực hiện khoảng 10 ngày.
Để cân đối mức giá áp dụng cho phù hợp.
Vì đây chủ yếu là các đối tượng lao động tự do, người có thu nhập trung bình.
Thực hiện theo cái lộ trình là dần dần chúng ta sẽ tính đúng, tính đủ các cái chi phí vào cái viện phí.
Để đảm bảo cho cái hoạt động của cái ngành y tế thì Bộ Y tế đã ra cái thông tư 02.
Để mà chúng ta sẽ tính giống như đối với bệnh nhân bảo hiểm y tế.
Tức là ngoài cái chi phí trực tiếp thì có thêm cái chi phí gián tiếp.
Là những chi phí về lương, về trực, về bồi dưỡng phẫu thuật, vân vân.
Cho vào cái viện phí của người không có bảo hiểm y tế.
Việc điều chỉnh viện phí mới cho bệnh nhân không có bảo hiểm y tế sẽ được chia theo lộ trình.
Vào tháng 8 sẽ có 30.
Tỉnh thành áp dụng mức viện phí mới đối với bệnh nhân chưa có bảo hiểm y tế.
Tỉnh thành áp dụng vào tháng 10 và 18 tỉnh thành còn lại áp dụng vào tháng 12 năm 2015.
Vì vậy, đây là khoảng thời gian để gần 20% dân số còn lại tham gia bảo hiểm y tế ngay từ bây giờ.
Để giảm gánh nặng chi phí cho bệnh tật.